rất là ngắn người ta hay gọi là mini skirt á điểm nhấn có

Chị có thể tư vấn cho em được không ạ? Ừ, chị nghĩ là trong năm nay thì có một xu hướng đang rất là thịnh hành, đó chính là xu hướng Y2K. Không biết là Tú đã nghe tới xu hướng Y2K trong thời gian gần đây chưa? Em đã có nghe qua nhưng mà chưa hiểu rõ, vậy chị giúp em hiểu rõ hơn nhé. Chị nghĩ là một cái xu hướng đang rất là thịnh hành trong mùa hè 2023 đó chính là Y2K. Chắc hẳn là Tú cũng nghe nhiều tới cái từ này rồi đúng không? Y2K sẽ là một cái xu hướng mà khi em bắt gặp những chiếc áo baby tee được kết hợp với những chiếc chân váy rất
Ngắn, người ta hay gọi là mini skirt ấy. Điểm nhấn có thể là những chiếc túi hộp này hoặc là chân váy hai cạp. Lúc đó thì mình sẽ có một cái outfit rất là hoàn hảo luôn. Và gần đây thì nếu như mà Tú đi ra ngoài đường, mình sẽ nhìn thấy các bạn Gen Z, các bạn hot fashionista cũng như là TikToker mặc thì Tú sẽ biết ngay à, Y2K đây rồi. Bên cạnh Y2K, phong cách denim đang quay.
Trở lại và nóng hơn bao giờ hết. Quần áo làm từ chất liệu.
Denim không phải là một item thời trang mới mẻ. Tuy nhiên, với
Ưu điểm nâng cấp vẻ ngoài trở nên chic hơn, tạo nên một look.
Ấn tượng mà không cần quá nhiều kiến thức về mix đồ, chân váy.
Denim sẽ là một must-have item trong tủ đồ mùa hè của
Người sành mặc.
Phong cách Mermaidcore hiểu nôm na là phong cách nàng tiên cá.
Bắt đầu được lăng xê từ những năm 2020.
Nhưng mới thật sự bùng nổ vào thời điểm hiện tại.
Tiết tua rua mô phỏng hình ảnh của sóng biển, chân váy form.
Đuôi cá, sequin lấp lánh cùng phụ kiện ngọc trai, vỏ sò và.
Những tông màu xanh biển của Mermaidcore đã chiếm sóng TikTok.
Instagram và Pinterest. Tôi nghĩ là thời trang thì nó sẽ là sự.
Lặp lại của những ý tưởng thì trước kia thì sẽ rất là hot.
Những cái trào lưu như là Y2K này hay là Mermaid Core hoặc là.
Những xu hướng denim thì trước đây người ta đã có rồi nhưng.
Sau khi thời trang phát triển cũng như là sự xuất hiện.
Trở lại của những cái xu hướng này khi mà được các.
Fashionista hoặc là các bạn fashion icon rất là nổi tiếng ở trên.
Thế giới như Bella Hadid hoặc là Gigi Hadid, các bạn ấy gọi là làm cho thời trang sống.
Lại thì gần đây cái sự phát triển rất là mạnh mẽ. Nó.
Lan truyền ra cả các nước Đông Nam Á và trong đó là Việt Nam.
Luôn. Thì đây sẽ là một cái phong cách mà có thể nói rất.
Là khó để có thể lỗi thời được bởi vì bản thân của cái chất.
Liệu cũng như là cái tông màu nó đã khiến cho mình cảm.
Giác là có thể là ứng dụng vào nhiều dịp luôn.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Parkson Việt Nam, Parkson Retail Asia, sở hữu 100% vốn, sẽ đệ đơn lên tòa án tại.
Thành phố Hồ Chí Minh và bắt đầu thủ tục phá sản tự nguyện vào ngày 28 tháng 4. Trong thông báo gửi.
Lên sàn giao dịch chứng khoán Singapore, Parkson Retail Asia cho biết Parkson Việt Nam có lịch sử.
Hoạt động thua lỗ. Các khoản lỗ thậm chí tiếp tục phình to những năm gần đây do ảnh hưởng của.
Covid-19 tới môi trường kinh doanh. Bên cạnh đó, việc thiếu hỗ trợ từ chủ mặt bằng, ví dụ như không.
Giảm tiền thuê hoặc giảm không đáng kể trong thời gian phong tỏa vì Covid-19, ảnh hưởng xấu đến tình.
Hình tài chính của Parkson Việt Nam, thuế đất cao cũng là nguyên nhân khiến công ty thêm khó khăn.
Hiện Parkson Việt Nam còn vận hành duy nhất một trung tâm thương mại tại quận 1 tp hcm.
Minh. Theo quy định tại Việt Nam, Parkson Việt Nam chịu trách nhiệm pháp lý hoàn toàn quá trình phá.
Sản và không liên quan tới công ty mẹ hay công ty con trong hệ thống. Công ty cổ phần tập đoàn đầu.
Tư địa ốc Nova, Novaland vừa công bố báo cáo tài chính quý 1 năm 2023 với doanh thu 604 tỷ đồng.
Đây là mức doanh thu thấp nhất của Novaland kể từ khi lên sàn chứng khoán hồi cuối năm 2016.
So với cùng kỳ năm trước, doanh thu Novaland giảm 70%, còn nếu so với quý 4 năm 2022.
Doanh thu giảm 81%. Trong cơ cấu doanh thu của Novaland, mảng chuyển nhượng bất động sản.
Đem về 453 tỷ đồng và mảng dịch vụ là 151 tỷ đồng, giảm tương ứng 70% và 64% so với cùng kỳ.
Doanh thu giảm khiến lợi nhuận gộp của Novaland cũng giảm gần 80% so với cùng kỳ, xuống 149 tỷ đồng.
Lợi nhuận gộp quá thấp, không đủ trang trải các loại chi phí khiến công ty lỗ 94 tỷ đồng. Từ.
Hoạt động kinh doanh chính, lỗ trước thuế 87 tỷ đồng và lỗ sau thuế 410 tỷ đồng. Đây là lần.
Đầu tiên Novaland báo lỗ kể từ khi lên sàn chứng khoán. Tổng tài sản của công ty hiện ở mức 256.190.
Tỷ đồng, giảm nhẹ so với đầu năm. Novaland hiện vẫn chưa tổ chức đại hội đồng cổ đông.
Thường niên năm 2023, Hội đồng quản trị công ty vừa ra nghị quyết gia hạn thời gian tổ chức lùi.
Sang ngày 22 tháng 6 năm 2023. Gần 4 tháng nay, nhiều tòa căn hộ dịch vụ kính khách thuê nhờ khách.
Du lịch ngắn ngày và đi công tác đến thành phố Hồ Chí Minh tăng trở lại. Diễn biến thị trường.
Căn hộ dịch vụ sôi động được thể hiện trong các báo cáo thị trường của một số đơn vị. Điển hình.
Như Colliers Việt Nam cho biết tỷ lệ lấp đầy của căn hộ dịch vụ hạng A cao cấp và hạng B trung.
Thấp tại Thành phố Hồ Chí Minh đạt 91 đến 92% nhờ lượng chuyên gia nước ngoài đến Việt Nam tăng lên. Còn theo Savin.
Việt Nam, công suất thị trường căn hộ dịch vụ cho thuê tại Thành phố Hồ Chí Minh gồm cả phân khúc cao cấp, trung.
Thấp và bình dân đạt mức tích cực 84% trong quý đầu năm, tăng 16 điểm phần trăm theo năm. Phần.
Lớn khách thuê căn hộ dịch vụ là chuyên gia từ Nhật Bản, Hàn Quốc và Đài Loan, giá thuê bình.
Quân của các căn hộ dịch vụ toàn thị trường tăng 7% theo năm, tuy nhiên vẫn thấp hơn 10.
So với quý 1 năm 2019 trước khi đại dịch bùng phát. Dữ liệu của.
có bảy mươi chín căn hộ dịch vụ studio loại một phòng ngủ được cho thuê đối với loại căn hai phòng ngủ

Rổ hàng đã có khách đặt phòng và 84% loại 3 phòng ngủ được thuê. Thành phố Hồ Chí Minh là một trong ba thị trường được kỳ vọng dẫn đầu hồi phục ngành lưu trú tại châu Á. Nhu cầu lưu trú đối với căn hộ dịch vụ dự báo sẽ tiếp tục tăng, nhất là vào nửa cuối năm khi du khách Trung Quốc dự kiến quay lại.
Thị trường chứng khoán Việt Nam phiên giao dịch cuối cùng trước kỳ nghỉ lễ diễn biến đầy hưng.
Phấn ngay từ phút mở cửa, sắc xanh chi phối xuyên suốt cùng với sự dẫn dắt của nhóm vốn hóa lớn.
Khiến cho VN Index đóng cửa ở mốc cao nhất. Trước diễn biến tích cực của VN Index, giao dịch khối.
Ngoại trở lại mua ròng với tổng giá trị trên 177 tỷ đồng trên cả ba sàn. Riêng trên sở giao dịch.
Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh HOSE, khối ngoại mua ròng với giá trị xấp xỉ 167 tỷ đồng. Tại chiều mua.
Cổ phiếu ngân hàng STB được rót ròng mạnh nhất với giá trị 27 tỷ đồng. DGW xếp thứ hai danh sách mua.
Ròng mạnh với 20 tỷ đồng. Ngoài ra các mã như DXG, PVD, GMD cũng được mua ròng mạnh từ 13 đến 17 tỷ đồng.
Mỗi cổ phiếu. Trên sở giao dịch chứng khoán Hà Nội HNX, khối ngoại mua ròng 27 tỷ đồng, trong đó cổ phiếu.
CEO được khối ngoại mua 17 tỷ đồng. Tương tự các mã PVS, IDJ cũng đồng loạt được mua ròng vài tỷ.
Đồng. Trên sàn niêm yết những công ty đại chúng chưa niêm yết Upcom, khối ngoại mua ròng 8 tỷ.
Đồng cổ phiếu BSR, theo sau là các mã VTP, VGG, HPP, ACV cũng được khối ngoại mua ròng trên Upcom.
Kết phiên giao dịch, VN Index tăng 9,49 điểm, tăng 0,91 điểm phần trăm, lên mức 1.049,12 điểm.
HNS Index tăng 1,62 điểm lên 207.
Điểm, Upcom Index tăng 0,35 điểm lên 77,77 điểm. Thanh khoản trên HOSE tăng.
So với phiên trước, giá trị khớp lệnh đạt xấp xỉ 9.278 tỷ đồng.
Theo báo cáo mới nhất của Bộ Công Thương, xuất khẩu hàng hóa tháng 3 năm 2023 đạt 29,57 tỷ đô.
Mỹ, tăng 13,5% so với tháng trước, tuy nhiên giảm 14,8%.
So với cùng kỳ năm trước. Tình hình xuất khẩu trong nửa đầu tháng 4 vẫn khó khăn. Do đó.
Các doanh nghiệp đề xuất nhiều giải pháp để thúc đẩy xuất khẩu, bao gồm khơi thông nguồn vốn và kết nối các thị trường.
Trong 3 tháng đầu năm nay, xuất khẩu thủy sản của Việt Nam đạt 1,8 tỷ đô la Mỹ, giảm 28% so với cùng kỳ năm trước, tương đương với mức giảm trong giai đoạn dịch Covid-19 bùng phát nặng nhất. Thêm một cái nữa.
Tình trạng tương tự cũng xảy ra ở ngành dệt may với ước đạt 8,7 tỷ đô la Mỹ, giảm 18,63% so với cùng kỳ năm trước. Những khó khăn trong ngành này là do sức mua giảm mạnh từ các thị trường lớn như Mỹ và EU.
Hiện tại bây giờ thì tất cả các cái doanh nghiệp, ít có doanh nghiệp nào mà nhận đủ đơn hàng. Doanh nghiệp lớn thì có thể là còn thiếu khoảng 20 đến 25%. Doanh nghiệp nhỏ hơn thì thiếu nhiều hơn.

Suy đoán vì ở thời điểm hiện tại các thị trường xuất khẩu chính vẫn chưa có nhiều dấu hiệu tích cực. Trong bối cảnh đó, đại diện các ngành hàng đều kiến nghị cần có giải pháp khơi thông nguồn vốn và tăng cường xúc tiến thương mại từ ngành chức năng để doanh nghiệp vượt qua giai đoạn khó khăn này.

trong thời điểm hiện tại các thị trường xuất khẩu chính vẫn chưa có nhiều dấu hiệu tích cực trong thời điểm hiện tại các thị trường xuất khẩu chính vẫn chưa có nhiều dấu hiệu tích cực
trong thời điểm hiện tại các thị trường xuất khẩu chính vẫn chưa có nhiều dấu hiệu tích cực trong thời điểm hiện tại các thị trường xuất khẩu chính vẫn chưa có nhiều dấu hiệu tích cực trong thời điểm hiện tại các thị trường xuất khẩu chính vẫn chưa có nhiều dấu hiệu tích cực trong thời điểm hiện tại các thị trường xuất khẩu chính vẫn chưa có nhiều dấu hiệu tích cực trong thời điểm hiện tại các thị trường xuất khẩu chính vẫn chưa có nhiều dấu hiệu tích cực trong thời điểm hiện tại các thị trường xuất khẩu chính vẫn chưa có nhiều dấu hiệu tích cực trong thời điểm hiện tại các thị trường xuất khẩu chính vẫn chưa có nhiều
Gia đình đưa đi chơi ở Suối Tiên sau một thời gian làm việc cũng khá mệt, các con học hành cũng nói chung là cũng rất là căng thẳng nên mình giống như cả nhà đi chơi để xả stress.
Sau mấy ngày nghỉ lễ thì các con quay lại học tập tốt hơn và mình công việc của mình làm cũng được nhiều năng lượng hơn, tích cực hơn.
Mình đi với gia đình thì mình thấy không khí ngày đầu nghỉ lễ đây là rất là vui. Và thì cuối tuần nghỉ lễ thì mình muốn cho gia đình và các trẻ đi tham quan và giải trí, xem Suối Tiên là như thế nào ấy.
Không chỉ tập trung nhiều đến các điểm vui chơi giải trí, trong ngày đầu của lễ, người dân cũng tập trung lượng lớn đến các trung tâm thương mại mua sắm và ăn uống.
Tại một số trung tâm thương mại lớn trên địa bàn thành phố như Aeon Mall, Lotte, Vincom, các cửa hàng ăn uống, nhà hàng, quán ăn đều kín chỗ.
Dịp lễ kéo dài nên trung tâm thương mại đều đã có sự chuẩn bị trước.
Ghi nhận lượng hàng hóa bày bán bên trong các kệ hàng hôm nay khá dồi dào. Bên cạnh đó, các biện pháp phòng dịch cũng được áp dụng nhằm đảm bảo an toàn cho người dân.
Thực ra thì đợt lễ này á, mình cũng được nghỉ khá dài ngày, tận 5 ngày, cho nên là mình cũng mong muốn đến trung tâm thương mại cùng với bạn bè để mua sắm sau những giờ làm căng thẳng để mà xả stress.
Và bên cạnh đó thì tại trung tâm thương mại thì mình sẽ có những cái.
Dịch vụ và sản phẩm rất là hấp dẫn cũng như các chương trình ưu đãi giảm giá cho mình.
Năm nay lễ 30 tháng 4 thì có tới 5 ngày nghỉ lễ kéo dài, cho nên là chúng tôi ước tính là lượng khách hàng có thể sẽ tăng từ 5 đến 10% so với cùng kỳ năm trước.
Thì chúng tôi vẫn luôn duy trì tất cả các biện pháp phòng dịch theo quy định của Bộ Y tế.
Đặc biệt tất cả các lối vào chúng tôi trang bị bình khử khuẩn, có bảng thông tin hướng dẫn khách hàng tuân thủ 2K để mà đảm bảo an toàn cho tất cả mọi người.
Dự kiến những ngày tiếp theo của kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 1 tháng 5, lượng khách đổ về các điểm du lịch tại thành phố tiếp tục tăng cao.
Thời điểm này được xem là giai đoạn vàng tạo tiền đề cơ hội để Thành phố Hồ Chí Minh khôi phục ngành du lịch sau gần 2 năm bị đóng băng bởi dịch Covid-19.